Tuyến quốc lộ 19 từ huyện biên giới Đức Cơ về thành phố Pleiku đang bị đủ loại xe quá tải quá khổ hoành hành.
Mặc dù có không ít các chốt trạm kiểm tra kiểm soát dọc tuyến, thế nhưng không rõ vì lý do gì mà hàng đoàn những chuyến xe quá tải, quá khổ vẫn lọt qua, gây bức xúc trong dư luận.
Ba giờ đêm, chiếc xe tải ì ạch từ hướng huyện biên giới Đức Cơ trên tuyến quốc lộ 19 về thành phố Pleiku.
Cả trăm lóng gỗ được chất kín, thùng xe chỉ trực bung ra, phía sau những thành gỗ quá khổ đến gần cả 2 mét, đe dọa bất cứ phương tiện lưu thông cùng chiều nào.
Tuy nhiên, chỉ đến khi có mặt của phóng viên, lực lượng cảnh sát giao thông mới yêu cầu dừng xe để tiến hành xử lý.
Trong sáng ngày hôm sau, qua tiến hành kiểm tra tải trọng, chiếc xe chở đến 41 tấn, vượt trên 200% tải trọng.
Điều đáng nói, sự việc chỉ được phát hiện khi chiếc xe trên đã lọt qua nhiều điểm chốt chặn, kiểm tra dọc tuyến quốc lộ này.
Và việc kiểm tra cũng chỉ được thực hiện sau khi sự đã rồi.
Lực lượng mà phát hiện có dấu hiệu vi phạm, chúng tôi dừng phương tiện và tiến hành cân, kiểm tra. Sau đó chúng tôi thực hiện những bước cộng trừ nhân chia và tính ra trọng lượng của xe và trọng lượng thiết kế để chúng tôi căn cứ vào nghị định chúng tôi xử phạt. Đó chỉ là một trong số rất nhiều những chiếc xe chở gỗ nhập khẩu quá khổ, quá tải.
Đang vẫn vô tư lọt qua nhiều điểm chốt, chặn kiểm tra của lực lượng chức năng.
Cứ nửa đêm đến sáng hôm sau, những chiếc xe chở gỗ nối đuôi nhau từ biên giới Việt Nam, Campuchia.
Bắt đầu hoạt động mạnh và đa phần trong đó đều là những chiếc xe quá khổ quá tải.
Thế nhưng, việc kiểm tra, kiểm soát tải trọng vẫn chỉ gọi là cho có.
Không chỉ gây hư hại đến cơ sở hạ tầng giao thông đường bộ các tuyến quốc lộ 19.
Mà tình trạng trên khiến người dân luôn nơm nớp lo sợ về tính mạng của mình khi xe quá khổ quá tải vẫn hoành hành. Đi ngang qua nó thì.
Mình thấy tư tưởng ai cũng vậy thôi, cảm thấy lo, ví dụ như rớt hay là đổ vỡ thì đổ ngang người mình đó, an toàn giao thông mà cứ mình thấy cồng kềnh là mình sợ.
Ghi nhận của phóng viên trong đêm ngày 4 tháng 4 và rạng sáng ngày 5 tháng 4.
Rất nhiều xe quá khổ, quá tải, chở gỗ nhập khẩu lưu thông trên các tuyến quốc lộ 19 và quốc lộ 14.
Nhưng việc xử lý chỉ nhỏ giọt.
Trong khi Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có chỉ đạo kiên quyết trong việc kiểm tra.
Kiểm soát kích cỡ, tải trọng của các loại xe chở gỗ này.
Thì lực lượng chức năng vẫn còn thiếu trách nhiệm.
Khiến người dân vẫn hoài nghi việc chỉ đạo xử lý của các cơ quan chức năng.